Thưa quý vị, thời gian gần đây trên các trang mạng xã hội đăng tải nhiều clip, hình ảnh, thông tin liên quan đến câu chuyện văn hóa ứng xử hết sức gay gắt.
Và cũng thật là hài hước trong những tình huống đỗ xe chắn cửa nhà dân và chắn lại lối đi.
Vâng, có thể thấy rằng văn hóa dừng đỗ xe ở nơi công cộng hay nơi ở không phải là câu chuyện mới nhưng mà vẫn luôn gây tranh cãi, thậm chí là bức xúc trong cộng đồng.
Có ý kiến cho rằng thì nơi nào không cấm thì được dừng đỗ xe, nhưng không ít ý kiến lại cho rằng dù nơi không cấm dừng đỗ xe nhưng mà nếu người nào mà dừng đỗ xe gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người khác thì cũng bị coi là ý thức cộng đồng kém.
Cùng đến với những ý kiến của cư dân mạng về vấn đề này ngay sau đây.
Bị vẽ bậy, tạt sơn, bẻ gương, viết những câu chửi bậy hay thậm chí là bị ném gạch đá đã trở nên quen mắt với cộng đồng mạng.
Tình trạng xe dừng đỗ che chắn lối ra vào nhà mình, vào ngõ, che khuất mặt bằng kinh doanh.
Dạo một vòng quanh các diễn đàn về ô tô trên Facebook, không khó để bắt gặp những hình ảnh xe đỗ không đúng nơi quy định, đỗ chắn trước cửa ra vào, đỗ lung tung trên vỉa hè, khiến không ít người phải bức xúc.
Các bài viết với nội dung này luôn thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng với rất nhiều lượt tương tác.
Câu chuyện xưa như trái đất cũng đồng thời dấy lên nhiều tranh.
câu chuyện xưa như trái đất cũng đồng thời dấy lên nhiều tranh cãi
Đỗ xe là người lịch sự thì nên tránh cái cửa, cái cổng của người ta ra. Xe đỗ chặn cửa thì ai mà không tức giận.
Ăn trông nồi, ngồi trông hướng, bạn đừng nghĩ là không có biển cấm dừng, cấm đỗ thì có quyền dừng đỗ.
Có nhiều người đã ngang nhiên đỗ xe cả ngày trước cửa nhà người khác, cản trở việc ra vào.
Đỗ vài ba phút chạy vào mua đồ thì không sao, chứ đỗ cả ngày thì người ta bức xúc là đúng rồi.
Quan điểm mình là ngoài luật ra còn có văn hóa nữa. Tuy nhiên, các chủ nhà cũng cần có cách giao tiếp hợp lý với ai không may đỗ trước cửa nhà mình.
Để ngăn chặn tình trạng đỗ xe trước cửa nhà, nhiều người đã nghĩ ra đủ các biện pháp từ nhẹ đến nặng như treo biển cấm đỗ xe, đặt các vật cản, tự vẽ vạch kẻ làn đường.
Thậm chí, nhiều chủ nhà còn thẳng tay tạt sơn hay phá hoại những chiếc xe ô tô cố tình đỗ, đỗ sai trước cửa nhà mình.
Việc ô tô đỗ sai vị trí, đỗ chắn trước cửa nhà hay các hàng quán vẫn xảy ra như cơm bữa.
Ngày qua ngày, cuộc chiến dai dẳng giữa một bên là chủ xe tìm đỏ mắt cũng không thấy chỗ đỗ nên đỗ bừa xe, và một bên là những chủ nhà cần mặt tiền để buôn bán hay có lối ra vào nhà, vẫn mãi không thể đi đến hồi kết.
Người nào cũng có những lý lẽ riêng của mình.
Việc đỗ xe sai quy định đã có cơ quan chức năng xử lý, còn chủ nhà phá hoại tài sản cũng rất dễ đối mặt.
Các xe ô tô nên làm một cái bảng nhỏ ghi số điện thoại liên hệ khi cần, vì có vô tình đỗ chắn đường, lối ra vào thì chủ nhà còn biết liên hệ.
Biết là bức xúc lắm, nhưng ai sai đã có pháp luật xử lý, đừng tự biến mình từ chỗ đúng thành sai, mọi người nhé.
Vấn đề này thấy nói đi nói lại nhưng chung nhất là ai cũng đặt quyền lợi cá nhân lên trên quyền lợi của cộng đồng. Nhưng cần phải nhớ rằng hành xử thì phải đặt pháp luật lên trên hết.
Việc dừng đỗ xe sẽ trở nên dễ dàng.
Và không gây phiền toái cho cả đôi bên nếu cả tài xế và người dân có những cách ứng xử thấu tình đạt lý.
Điểm đỗ thiếu, trong khi nhu cầu của người dân ngày càng tăng cao, khiến những người có ô tô chỉ biết than trời mỗi khi dừng đỗ xe.
Bí quá hóa liều, nhiều chủ xe đành phải đỗ bừa trước cửa nhà lối đi, dù biết rằng việc này gây ảnh hưởng đến việc đi lại, di chuyển của người dân.
Câu chuyện tưởng chừng như rất nhỏ nhặt nhưng lại đụng trúng vào vấn đề đang nóng tại nhiều đô thị, chính là cuộc chiến đỗ xe.
Cư dân mạng cho rằng tình trạng ô tô đỗ chắn trước cửa nhà người khác từ lâu vốn đã là vấn đề khiến nhiều người lên án và trở thành nỗi bực dọc của nhiều chủ nhà tại các thành phố lớn, nơi các bãi đỗ xe ngày càng khan hiếm.
Rõ ràng, đỗ xe không khó, cái khó là làm sao để đỗ xe một cách văn minh, lịch sự và không gây ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Bạn nghĩ sao về văn hóa dừng đỗ xe nơi công cộng? Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.